Thành đoàn Tp Hcm đã tổ chức ra quân các chương trình chiến dịch tình nguyện hè năm 2019.
Với quan điểm ba chung.
Chung ngày cao điểm, chung chỉ tiêu, chung công trình, thực hiện 5 chương trình chiến dịch tình nguyện.
Mùa hè xanh, Tiếp sức mùa thi, Hoa phượng đỏ, Kỳ nghỉ hồng, Vàng hành quân xanh.
Chiến dịch tình nguyện hè năm 2020 sẽ diễn ra trong 36 ngày, gồm các hoạt động ý nghĩa.
Như các hoạt động văn hóa và xây dựng văn minh đô thị.
Vì đàn em thân yêu, uống nước nhớ nguồn, tham gia bảo đảm an sinh xã hội.
Chung tay xây dựng nông thôn mới và xây dựng văn hóa giao thông.
Bên cạnh đó, các chiến sĩ tình nguyện sẽ chung tay thực hiện 13 chỉ tiêu gắn với các công trình.
Phần việc trọng điểm như năm hoạt động làm sạch bờ biển, tham gia cải tạo 5 tuyến kênh, rạch.
Xây dựng nâng cấp 30 sân chơi cho thiếu nhi, xây dựng 24 không gian xanh tại khu dân cư.
Lắp đặt mới 35 bồn rửa tay phòng chống dịch Covid-19.